đây là khu nhà trọ bảy tầng với bốn mươi năm phòng trọ được gia đình anh thân văn thái hoàn thiện để đưa vào hoạt động kinh doanh

Để đảm bảo các cơ sở này hoạt động một cách an toàn và hiệu quả. Một buổi tuyên truyền tập huấn nghiệp vụ về phòng cháy chữa cháy và hướng dẫn điều kiện đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy đối với các cơ sở kinh doanh nhà trọ trên địa bàn huyện Việt Yên. Hội nghị đã thu hút rất đông các chủ cơ sở đến tham gia. Nhiều ý kiến và những thắc mắc cần giải đáp đã được các chủ cơ sở nêu ra và được đại diện chính quyền.

đây là khu để xe của nhà trọ đường khu đại bạch riêng cho đường khu
tương lai ở trong xe máy đã thiết kế thêm một bể nước để chữa cháy
Là khu nhà trọ 7 tầng với 45 phòng trọ được gia đình anh Thân Văn Thái hoàn thiện để đưa vào hoạt động kinh doanh. Ngay từ ban đầu khởi công công trình này, anh Thái đã nhận được sự tư vấn của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy để đảm bảo tuân thủ các quy định và điều kiện về an toàn phòng cháy chữa cháy. Anh Thái dành một phần diện tích đất bên ngoài tòa nhà để làm khu vực để xe máy, xe đạp điện, đảm bảo thông thoáng. Đồng thời cũng có nội quy yêu cầu không cắm sạc xe điện sau 11 giờ đêm. Đây là khu để xe của nhà xe được tách bạch riêng so với khu ở. Và tương lai ở bên trong sẽ thiết kế thêm một cái bể nước ở bên phòng cháy chữa cháy. Thì là kinh doanh nhà trọ thì đa phần đến 95% chúng tôi dùng đòn bẩy tài chính là.
Ngân hàng, cái lãi suất cũng như là cái áp lực về tài chính của hàng tháng của chúng tôi rất là cao.
Nhưng vượt lên tất cả những khó khăn, gia đình chúng tôi nói riêng và toàn bộ các chủ tọa của Ủy ban nhân dân xã Tăng Tiến.
Sẽ cố gắng bắt kịp cũng như là nâng cấp làm sao cho nó đảm bảo an toàn về vấn đề phòng cháy cháy nổ.
Cái vấn đề quan trọng nhất mình là một người chủ trọ và phải có trách nhiệm đó là tuyên truyền.
Trước khi các bạn ấy vào là có tuyên truyền là phòng của bạn như thế nào, cách khu vực thoát hiểm ra làm sao.
Và gần các bạn có những cái bộ tiêu lệnh cũng như có hệ thống bình xịt sữa khẩn cấp là ở cách các bạn bao nhiêu mét.
Và hướng dẫn các bạn ấy là đưa các bạn đi là vị trí đó khi xảy ra vấn đề sự nổ trong quá trình nấu ăn, cháy nổ.
Nếu có thể xảy ra là các bạn đã phương hướng xử lý như nào và gọi khẩn cấp cho ai.
Tuy nhiên, không phải khu nhà trọ nào chủ cơ sở cũng có điều kiện để đầu tư bài bản và nghiêm túc.
Trên thực tế, tại địa bàn huyện Việt Yên cũng như nhiều địa phương khác trên cả nước.
Cũng có hàng nghìn khu nhà trọ, nhà cho thuê xây dựng từ năm 2017 đến nay.
Các nhà trọ đều có diện tích nhỏ, hẹp, được xây dựng tự phát, đa số không theo quy hoạch.
Các chủ cơ sở chỉ tính toán làm sao để có nhiều số phòng trọ đưa vào kinh doanh, thu lợi nhuận.
Mà không quan tâm đến sự an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Chính vì thế, các cơ sở đều chưa chú trọng đến lối thoát nạn, chỉ có một cầu thang bộ trong nhà.
Một số nhà trọ hàn khung, lồng sắt dạng chuồng cọp nhằm phòng ngừa trộm cắp tài sản.
Nhưng lại gây cản trở công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Vâng, đây là khu nhà trọ với hàng chục ca hộ đang cho thuê, đã được chủ đầu tư xây dựng từ nhiều năm trước đây.
Do vậy là tiêu chuẩn phòng cháy chữa cháy không đáp ứng.
Và giờ đây thì chủ cơ sở đã nhận thức được những nguy cơ về cháy nổ đối với loại hình như thế này.
Và trong thời gian tới đây thì toàn bộ mái tôn sẽ được gỡ bỏ để mở lối thoát nạn thứ hai.
Đáp ứng an toàn về tiêu chuẩn phòng cháy chữa cháy.
Khu nhà trọ này cao 5 tầng, được xây dựng vào năm 2019.
Với gần 40 phòng trọ đang hoạt động. Tòa nhà chỉ có một lối cầu thang bên trong tòa nhà.
Với hơn 100 con người sinh sống bên trong, nếu không may xảy ra sự cố cháy nổ, việc thoát nạn là điều không thể.
Từ công tác tuyên truyền, vận động, tư vấn của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Cũng như các bài học đắt giá từ những vụ cháy đã xảy ra tại nhiều địa phương.
Chủ cơ sở này đã quyết định sẽ cải tạo, sửa chữa.
Mở lối thang bên ngoài tòa nhà làm lối thoát nạn thứ hai. Cái nguy cơ cháy nổ ở cái địa bàn nơi có nhiều công nhân trọ này rất là cao. Nên chúng tôi xác định cái nhiệm vụ trọng tâm.
Kiểm tra, vừa hướng dẫn, vừa tuyên truyền cũng như là tập huấn cho các cái chủ nhà trọ và các cái hộ kinh doanh trên địa bàn làm sao làm tốt cái công tác đảm bảo phòng cháy chữa cháy. Ví dụ như ở đây là nhà anh Thân Văn Thái là một chủ nhà trọ thì cũng có những cái khu nhà trọ anh đã xây dựng từ rất là nhiều năm trước và khu mới.
Thì hiện tại thì về ý thức thì sau khi được tuyên truyền hướng dẫn.
Thì đối với khu nhà trọ cũ, về cái điều kiện bây giờ thì nó lại không đáp ứng được cái quy định về phòng cháy chữa cháy mới.
Chính vì vậy là những cái gì mà khắc phục được là chủ nhà trọ đã có ý thức.
Để làm sao khắc phục cái điều kiện đảm bảo để cho người công nhân ở trọ được an toàn.
Thực tế, loại hình nhà trọ cho thuê tại huyện Việt Yên.
Cũng như nhiều địa phương khác, có một đặc điểm chung.
Đó là khi địa bàn có khu công nghiệp hoạt động, nhận thấy nhu cầu nhà trọ của công nhân tăng cao.
Người dân địa phương xuất phát từ làm nông đã đầu tư xây nhà trọ cho công nhân thuê.
Các gia đình tận dụng diện tích đất sẵn có, đầu tư xây dựng nhà trọ với mức kinh phí hạn hẹp.
Việc xây dựng cũng hoàn toàn tự phát.
Do đó, các điều kiện về an toàn phòng cháy chữa cháy của các công trình không được đảm bảo.
Quá trình hoạt động cũng phát sinh nhiều bất cập, do đó nguy cơ cháy nổ là rất lớn.
các gia đình tận dụng diện tích đất sẵn có đầu tư xây dựng nhà trọ với mức kinh phí hạn hẹp

Tổng kiểm tra rà soát lần này, chính quyền địa phương, lực lượng chức năng tỉnh Bắc Giang sẽ đồng hành cùng các chủ cơ sở kinh doanh nhà trọ kịp thời tháo gỡ khó khăn vướng mắc cho từng cơ sở nhằm hướng đến mọi cơ sở dù xây dựng trước hay sau năm 2020 đều phải thực hiện quy định đảm bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Và được quản lý theo phân cấp.
Liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Theo lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, điều quan trọng đầu tiên đó là chúng ta cần làm tốt công tác phòng ngừa.
Và trong trường hợp có sự cố cháy nổ xảy ra thì mỗi người dân cần trang bị cho mình.
Cho gia đình mình những kiến thức về kỹ năng thoát nạn, thoát hiểm.
Những trường hợp thoát nạn an toàn trong sự cố cháy trung cư mini xảy ra tại Thanh Xuân, Hà Nội vừa qua.
Đã cho thấy bài học này.
Chuyên mục Bạn nên biết hôm nay sẽ là những tư vấn hữu ích về kỹ năng thoát hiểm.
Khi có sự cố cháy nổ xảy ra đối với loại hình trung cư, nhà cao tầng.
Với những cư dân ở đô thị, nhất thiết phải biết cách thoát nạn khi có cháy xảy ra ở nhà cao tầng.
Khi cháy xảy ra, phải tìm ra lối thoát nạn.
Theo đèn hoặc thông báo chỉ dẫn.
Nếu phải băng qua lửa hoặc khói, dùng mặt nạ phòng độc hoặc chăn, áo, khăn nhúng ướt rồi trùm lên đầu và mặt.
Khi di chuyển, cần cúi khom và men theo tường.
Khi mở cửa, cần kiểm tra nhiệt độ cánh cửa, tránh để lửa tạt vào người.
Nếu nhiệt độ quá cao, phải tìm lối thoát khác.
Nếu không có lối thoát, hãy ra ban công, cửa sổ, ra hiệu hoặc gọi điện cho cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Có thể dùng đồ vải nối lại hoặc thang dây để leo xuống đất.
Nhưng không được nhảy từ tầng quá cao xuống đất nếu không có hướng dẫn của lực lượng cứu hộ.
An toàn của quý vị là hạnh phúc của chúng tôi.
Những thông tin trong chuyên mục Bạn nên biết đã khép lại chương trình Alo 114 tuần này của chúng tôi.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại vào chương trình này tuần sau.